Chính quyền địa phương, cơ quan chức năng thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã tiến hành tháo dỡ.
Hoặc buộc chủ đầu tư tự tháo rỡ hàng loạt căn nhà xây dựng trái phép trên đất lâm nghiệp.
Tại tổ Tây Hồ 2, phường 11, thành phố Đà Lạt.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng cùng lãnh đạo phường 11 tiến hành tháo dỡ nhiều căn nhà xây dựng trái phép.
Trong đó, phần lớn là những căn nhà dạng tiền chế khung sắt, cột sắt, mái lập tôn và một số nhà xây kiên cố.
Qua kiểm tra khảo sát của cơ quan chức năng địa phương, bước đầu phát hiện lập hồ sơ 21 công trình nhà ở vi phạm trật tự xây dựng đô thị thuộc khu vực trên.
Những căn nhà này đều xây dựng không phép, được phát hiện trong khoảng 15 ngày gần đây.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng thành phố Đà Lạt tiếp tục xử lý.